Ít nhất hai người thiệt mạng và hơn 20 người bị thương do trận động đất có độ lớn 6,2 độ Richter xảy ra gần đảo Sumatra của Indonesia vào sáng ngày hôm nay.
Trước đó, cơ quan địa chấn học Indonesia cho biết trận động đất xảy ra ở vùng duyên hải phía tây của đảo Sumatra với tâm chấn ở độ sâu 10 km.
Theo cơ quan khảo sát địa chấn Mỹ, trận động đất xảy ra ở địa điểm cách thị trấn Bukittinggi, tỉnh Tây Sumatra khoảng 70 km.
Trước khi xảy ra động đất đã có một vụ rung chấn nhẹ khiến nhiều người dân phải chạy ra khỏi các tòa nhà.
Những hình ảnh đăng tải trên các phương tiện truyền thông cho thấy nhiều nhà cửa tại thành phố Pasaman đã bị đổ.
Một bệnh viện tại thành phố Padang, thủ phủ tỉnh Tây Sumatra cũng đã phải sơ tán bệnh nhân.
Người dân được cảnh báo tránh xa những khu vực địa hình dốc do lo ngại nguy cơ sạt lở đất trong bối cảnh hiện đang là cao điểm của mùa mưa.